Theo thông tin từ Bệnh viện Chợ Rẫy Tp Hcm, ngày 29 tháng 5 cho biết, sức khỏe của bệnh nhân COVID-19 thứ 91 phi công người Anh của Vietnam Airlines đã có những tín hiệu đáng mừng và tích cực hơn.
Kết quả men gan giảm dần đều trong 3 ngày qua.
Ngày 29 tháng 5, ekip trực tiếp tham gia điều trị chăm sóc cho bệnh nhân 91 tại Bệnh viện Chợ Rẫy đã có buổi hội chẩn trực tuyến với tiểu ban điều trị Bộ Y tế với các đầu cầu.
Theo kết luận hội chẩn của tổ chuyên môn Bộ Y tế, sức khỏe bệnh nhân đã có những tín hiệu đáng mừng và tích cực hơn.
Kết quả men gan giảm dần đều trong 3 ngày qua.
Hiện bệnh nhân đã có phản xạ tốt hơn, có thể xoay đầu khi nhận y lệnh từ bác sĩ.
Sức cơ tay chân cũng khá hơn, tình trạng cứng hàm cũng cải thiện, đã ngậm được kín miệng, tuy nhiên vẫn còn cứng khớp vai và khớp cổ chân tay nên đang được tập vật lý trị liệu.
Các chuyên gia dinh dưỡng của Bệnh viện Chợ Rẫy cũng đã theo dõi sức khỏe của bệnh nhân để can thiệp phù hợp nhằm cải thiện sức cơ.
Bệnh viện cũng khẩn trương công tác chuẩn bị dự phòng ghép phổi cho bệnh nhân.